Tính đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại 9 tỉnh thành phố.
Mặc dù không biết tình hình Covid-19 dịp Tết Nguyên đán năm 2022 sẽ ra sao.
Tuy nhiên, số ca mắc Omicron nhập cảnh đều đã được kiểm soát.
Theo Bộ Y tế, đến hết ngày 16 tháng 1, Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại chính tỉnh thành phố.
Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca.
Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca và Long An 1 ca.
Để chủ động giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc biến thể Omicron.
Bộ Y tế đã đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo rà soát tất cả trường hợp.
Nhập cảnh từ ngày 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính.
Bằng phương pháp NAAT, Nucleic Acid Amplification Test, PCR trong vòng 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Bộ Y tế cũng yêu cầu phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Để đánh giá dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm gửi về các viện để thực hiện xét nghiệm giải trình tự gen.
Nhằm xác định biến thể Omicron.
Trường hợp ghi nhận người dương tính với biến thể Omicron thì tiếp tục rà.
Soát, lấy mẫu xét nghiệm của những người tiếp xúc gần và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó gửi các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur để xét nghiệm, giải trình tự gen, xác định biến thể Omicron.
Các địa phương cũng cần tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến, đặc điểm bất thường.
Số ca mắc diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong tăng bất thường theo thời gian, khu vực địa lý, đối tượng cụ thể.
Trên cơ sở đó, chủ động phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur lấy mẫu giám sát.
Nghiên cứu phát hiện biến thể biến chủng mới.
Bộ Y tế cũng tiếp tục nhấn mạnh việc tổ chức tiêm ngay lượng vaccine đã được phân bổ để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín.
Trong đó chú ý tiêm những đối tượng chưa tiêm hoặc chưa đủ liều trên địa bàn.
Ngoài ra cần triển khai tiêm vaccine liều bổ sung, tăng cường cho các đối tượng nguy cơ theo hướng dẫn.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương nâng cao năng lực thu dung điều trị của các cơ sở y tế trên địa bàn.
Để thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh thông thường và điều trị hồi sức tích cực COVID-19.
Chỉ đạo các cơ sở y tế thực hiện nghiêm công tác phân luồng, phân tuyển hiệu quả.
Phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện, kịp thời cập nhật các hướng dẫn.
Phác đồ điều trị theo quy định của Bộ Y tế, sẵn sàng ứng phó với kịch bản biến chủng mới Omicron.
Làm gia tăng các trường hợp phải nhập viện.